Ngày 27 tháng 1, Mông Cổ đã quyết định đóng cửa biên giới với Trung Quốc, không cho phép ô tô và khách bộ hành qua biên giới, đồng thời đóng cửa tất cả các trường học.
Tới ngày 2 tháng 3, lệnh này cũng được áp dụng với các địa điểm công cộng khác, các hoạt động tập thể, thi đấu thể thao và ngay cả các hội nghị cũng tạm thời bị hủy.